Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp ngài Abdel Fattah al-Sisi, Tổng thống Cộng hòa Ả Rập Ai Cập đang ở thăm chính thức nước ta.
Tại buổi tiếp, Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi cảm ơn sự đón tiếp trọng thị mà lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho đoàn.
Bày tỏ sự ngưỡng mộ sâu sắc đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhân dân Việt Nam trong đấu tranh kiên cường giải phóng dân tộc.
Đánh giá cao những thành tiệu cũng như vai trò của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Tổng thống Ai Cập thông báo với Tổng Bí thư về kết quả hội đàm với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhấn mạnh Ai Cập và Việt Nam có mối quan hệ lịch sử và nhiều điểm tương đồng, khẳng định quyết tâm chính trị thúc đẩy mạnh mẽ.
Và mở rộng hợp tác với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực, nhất là về kinh tế, thương mại, đầu tư, giao lưu văn hóa, v v.
Tổng thống al Sisi bày tỏ mong muốn được học tập kinh nghiệm của Việt Nam để phát triển đất nước.
Đề nghị hai bên tăng cường thăm viếng cấp cao trong thời gian tới, chân thành chúc đất nước Việt Nam phát triển ngày càng thịnh vượng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi thăm Việt Nam.
Cho rằng chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của một tổng thống Ai Cập sẽ là dấu mốc lịch sử.
Mở ra giai đoạn phát triển mới tốt đẹp hơn nữa cho quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Mà Chủ tịch Hồ Chí Minh là người đặt nền móng.
Tổng Bí thư cảm ơn nhân dân Ai Cập đã đoàn kết, ủng hộ nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Đánh giá cao vai trò và vị thế của Ai Cập tại khu vực Trung Đông Bắc Phi.
Hoan nghênh các kết quả hội đàm và các văn kiện được ký kết trong chuyến thăm.
Đề nghị hai bên nỗ lực tăng cường hơn nữa quan hệ song phương, phát huy tốt các cơ chế hợp tác.
Đẩy mạnh trao đổi đoàn các ngành, các cấp, đồng thời tăng cường phối hợp.
Ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế đa phương.
Tổng Bí thư chân thành chúc đất nước Ai Cập phát triển thịnh vượng.
Nhân dân Ai Cập có cuộc sống phồn vinh hạnh phúc.